Tại tỉnh Nghệ An, hai xe khách chở 40 người từ vùng dịch trở về địa bàn trốn khai báo y tế đã bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện.
Rạng sáng qua, lực lượng chức năng trạm chốt cầu Bến Thủy phát hiện xe khách 29B 61680 chở 20 người từ vùng dịch thành phố Hồ Chí Minh về Nghệ An.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh đã yêu cầu cách ly y tế tập trung và lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Trước đó một ngày, cảnh sát giao thông công an huyện Yên Thành phát hiện xử lý xe ô tô khách 37B 02076 của nhà xe San Hiền chở 20 người từ vùng dịch Hà Nội và Bắc Ninh về huyện Yên Thành nhưng chưa thực hiện các thủ tục khai báo và xét nghiệm y tế.
Nhà xe chỉ có hợp đồng vận chuyển khách theo tuyến Nghệ An Bắc Ninh mà không có hợp đồng chiều ngược lại.
Hành khách có 14 người về từ Hà Nội, 6 người về từ Bắc Ninh.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, toàn bộ hành khách được tiến hành test nhanh tại chỗ cho kết quả âm tính, đã được khai báo y tế, theo dõi sức khỏe và thực hiện cách ly theo quy định.